Chiều nay, 22 tháng 9, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia tổ chức lễ kỷ niệm 5 năm sát nhập từ Bảo tàng Lịch sử Việt Nam, Bảo tàng Cách mạng Việt Nam, 26 tháng 9 năm 2011, 26 tháng 9 năm 2016 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Buổi lễ vinh dự được đón tiếp đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đại diện các bộ ngành liên quan.
Trong 5 năm qua, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã đón tiếp gần 1 triệu lượt khách tham quan, trong đó khách tham quan tại bảo tàng có trên 6.000 lượt, khách tham quan triển lãm lưu động có trên 200.000 lượt và khách tham quan các trưng bày chuyên đề tại nước ngoài có 255.833 lượt.
Cũng trong 5 năm, bảo tàng đã sưu tầm gần 5.000 tài liệu, hiện vật và hình ảnh giá trị.
Đáng chú ý là trong số này có 1.266 hiện vật được sưu tầm thông qua công tác khai quật khảo cổ học.
Thế mạnh của bảo tàng với vai trò là một trung tâm nghiên cứu khảo cổ học hàng đầu Việt Nam, là nơi lưu giữ những kho tàng di sản vô giá của dân tộc, điểm đến giá trị ở thủ đô, nhìn lại một chặng đường để mở ra tương lai phía trước cũng chính là dấu mốc để các cán bộ, nhân viên bảo tàng tiếp tục khẳng định quyết tâm đổi mới và khát vọng đến gần hơn với công chúng.
Cũng nhân dịp này, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia khai mạc trưng bày Đổi mới hành trình của những ước mơ.